Vâng thưa quý vị, bị đối thủ trong game ở Trà Vinh thách thức, Quý đã mang theo gậy ba khúc và điều khiển xe tải luồng xanh chạy từ Long An xuống Trà Vinh để giải quyết mâu thuẫn.
Công an xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm người có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 9, Công an xã Hòa Lợi nhận được tin báo của người dân về việc có nhóm thanh niên sử dụng hung khí đang thanh toán nhau tại khu vực chợ Hòa Lợi.
Nhận được tin báo, công an xã đã nhanh chóng đến hiện trường truy bắt ba đối tượng gồm Mai Phú Quý chú tại tỉnh An Giang, Lê Văn Toàn và Trần Hoàng Quy cùng chú tại huyện Châu Thành.
Tại cơ quan công an, cả ba khai nhận do có mâu thuẫn trong lúc chơi game trên mạng nên Quy đã hẹn Quý đến chợ Hòa Lợi để giải quyết.
Quý mang theo gậy ba khúc điều khiển xe ô tô tải chở thuốc bảo vệ thực vật được phép lưu thông qua luồng xanh từ tỉnh Long An về Trà Vinh để gặp Quy.
Đến nơi hẹn, Quý bị nhóm của Quy và Toàn dùng một thanh sắt dài xông vào đánh nên Quý bỏ chạy.
Trong lúc đang rượt đuổi thì bị công an phát hiện, tước hung khí và mời về làm việc.
Một đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn, mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Trước đó ngày 17 tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng tiền mặt, 28 điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều phơi đề sổ sách, đưa 36 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Bước đầu đã làm rõ, tất cả các đối tượng này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và do Trần Thị Thắm, 47 tuổi, Huỳnh Xuân Phong, 59 tuổi cầm đầu.
Đây là đường dây ghi số đề hoạt động rất tinh vi từ đầu năm 2021.
Hàng ngày, các đối tượng sẽ dùng điện thoại di động và mạng xã hội để ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các huyện của tỉnh Đắk Lắc.
Sau khi gom số đề của các con bạc, Phong sẽ dùng điện thoại chuyển hết phơi đề cho một người tên Hiền ở tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc rồi thắng thua với các con bạc. Tôi ngày 17 thì cũng như mọi ngày tôi dùng cái điện thoại iPhone 6 Plus để mà dùng để mà nhận số từ anh Lê Bá Thạnh với chị Dung với chị.
Nhận đến, xong bắt đầu tôi chuyển cho chị Hương là làm chủ để giao cho chị để tôi ăn cái chênh lệch phần trăm.
Phần trăm tôi nhận ấy thì tôi nhận của anh Thạnh với chị Dung là tôi tính giá 71, mà tôi đưa cho chị Trúc ấy là tôi tính 70 là tôi được một like.
Thì ngoài cái chuyện tôi nhận phơi ra thì tôi cũng vé số ra tôi chơi.
Thì nói chung tôi cũng biết là cờ bạc là sai trái với pháp luật, nhưng mà do tôi cũng thất nghiệp, không biết làm gì.
Thứ nhất là thứ hai nữa là.
Tôi cũng ham đánh số đề cho nên là tôi làm cái này.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ đối tượng Trần Thị Út Hiền, 31 tuổi.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Ngay sau đó, Hiền đã được di lý về công an thành phố Buôn Ma Thuột để phục vụ điều tra.
Hàng ngày thì em nhận tin nhắn từ chú Phong và bấm OK.
Sau đó thì em ôm cái số đó và chiều là chờ có quả xổ số để tính thắng thua với chú Phong.
Rồi thắng thua hàng ngày sẽ chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Để qua mắt lực lượng công an, các đối tượng không gặp trực tiếp ghi đề mà gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc mạng xã hội.
Khi thắng thua với các con bạc, các đối tượng sẽ chọn những ngôi nhà xây dựng kiên cố.
Cửa nhiều lớp, có lắp camera theo dõi người lạ bên ngoài để giao dịch tiền bạc.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn.
Để đối phó với lực lượng công an. Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn.
Để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó cho cái việc phát hiện các đối tượng liên quan.
Trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận.
Chuyển giao các số đề để đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Đến nay chúng tôi chứng minh được số tiền có những ngày các đối tượng trong đường dây.
Giao dịch hàng ngày lên tới.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự 15 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Kết quả làm rõ chuyên án số đề lớn này là một thành tích xuất sắc.
Của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm trong tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Góp phần giữ gìn tốt an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Liên quan đến vụ án hình sự hủy hoại rừng xảy ra tại các khu vực Dốc Cốc.
Suối Dĩ và Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành, xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố bị can trong vụ án.
Đồng thời thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can.
Hai bị can bị khởi tố bắt tạm giam là Phạm Văn Anh sinh năm 1980.
Và Phạm Văn Thành sinh năm 1987, cùng chú tại huyện Sơn Hòa.
Theo thông tin tài liệu thu thập được, với mục đích lấn chiếm đất rừng tự nhiên.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa quản lý từ tháng 6 đến tháng 8 năm hai nghìn.
Năm 2021, Phạm Văn Anh và em ruột là Phạm Văn Thành đã thuê nhân công cắt hạ, đốt dọn nhiều cây rừng tự nhiên.
Trên diện tích hơn 20.000 m hai tại các khoảnh 6 và 8 tiểu khu 162 để trồng keo giống.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh xác định.
Riêng tại các khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ và Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành.
Đã có 8 diện tích rừng tự nhiên bị chặt phá với tổng diện tích lên đến hơn 31.000 m2.
Đồng loạt kiểm tra hai cửa hàng kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn huyện An Phú.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện tạm giữ trên 7.700 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể vào chiều qua, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã đồng loạt kiểm tra cửa hàng kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật.
Thành Phê tại ấp Phước Thạnh, xã Phước Ưng, huyện An Phú do ông Nguyễn Thành Phê sinh năm 1962 làm chủ.
Và cửa hàng kinh doanh Thành Phê 2 tại ấp Phú Mỹ, xã Phú Hội, huyện An Phú do chị Nguyễn Thị Kim Ngân sinh năm 1988 làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên 7.700 bao, chai, can và gói thuốc bảo vệ thực vật các loại không có hóa đơn chứng từ.
Tại thời điểm kiểm tra, các chủ cửa hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ toàn bộ số thuốc bảo vệ thực vật nói trên.
Đồng thời bàn giao cho công an huyện An Phú tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thêm một vụ việc chống người thi hành công vụ vừa xảy ra tại Hậu Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Mai Văn Thành về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 17 h 40 phút ngày 12 tháng 9, Mai Văn Thành đến chốt kiểm dịch bệnh covid mười chín.
Tại ấp Tân Lợi, thị trấn 1 huyện Châu Thành A, giáp danh với xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp.
Để xin cho người quen đi từ thị trấn 1000 qua chốt sang xã Tân Bình. Thế nhưng lực.
Trực chốt đã không đồng ý với lý do là ra khỏi vùng xanh không cần thiết.
Lúc này thì Thành liền xông vào trong chốt, dùng tay đánh vào mặt một công an viên bị thương.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bản tin 113 online tiếp tục với các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt quả tang đối tượng là Sùng A Cừ sinh năm 1999.
Ở bản Sima 2, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 14 h 40 phút.
Ngày 11 tháng 9, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an huyện Mường Tè.
Làm nhiệm vụ tại km 271 quốc lộ 4H thuộc địa phận bản Nậm Xả, xã Buông Tở, huyện Mường Tè.
Phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác thu giữ tại hiện trường 8 bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an thu giữ thêm hai bánh heroin được đối tượng cất giấu trên rừng.
Và tại cơ quan điều tra, Cừ khai nhận đã mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu để bán cho một người đàn ông với số tiền là 120 triệu đồng một bánh.
Sau khi bán được số heroin trên, Cừ sẽ nhận được 100 triệu đồng tiền công.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Xã Hòa Tiến, huyện Crong Park vừa xôn xao trước vụ án là chồng đánh vợ tử vong vì ghen tuông.
Ngay sau khi vụ án xảy ra.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt tạm giam Lê Duy Linh là hung thủ gây ra vụ án.
Đáng chú ý, Linh đã có 4 tiền án, vừa cai nghiện trở về nhà.
Lê Duy Linh trú tại xã Hòa Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk mới đi cai nghiện về nhà được 3 ngày thì cho đến đêm ngày 28 tháng 8.
Khi thấy vợ đang nhắn tin với người khác, Linh đã ghen tuông nên dùng tay chân đánh liên tục vào đầu khiến vợ ngã xuống đất bất tỉnh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu, thế nhưng do chấn thương quá nặng cho nên đến ngày 5 tháng 9 vợ Linh đã tử vong.
Bản thân Linh sau khi đưa vợ đi cấp cứu đã đến công an xã Hòa Tiến để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng này theo đúng quy định của pháp luật.
Gần đây, Cục Thuế Bắc Ninh đã nhận được phản ánh của một số doanh nghiệp, các hộ kinh doanh trên địa bàn về việc là một số đối tượng đã lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Mạo danh hoặc là giả danh là công chức cục thuế của tỉnh để thực hiện hành vi lừa đảo.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng đó là thông báo về việc cơ quan thuế chuẩn bị tổ chức hội nghị tập huấn.
Và thực hiện các chỉ thị hỗ trợ cho các doanh nghiệp, hộ cá nhân bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Nhưng phải mua tài liệu và thanh toán chuyển khoản trước từ 1.500.000 đồng cho đến 2 triệu đồng.
Do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh này đấu tranh triệt phá.
Đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận là Giàng Xeo Pà và Vừa A Sinh, cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Giàng Xeo Pà quen biết một đối tượng người Lào có ma túy bán nên rủ Sinh góp 270 triệu đồng để lên khu vực biên giới mua ma túy, vận chuyển sang tỉnh Lai Châu bán kiếm lời.
Đang trên đường vận chuyển ma túy thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 10 bánh lớn hình vuông bên trong có chứa các gói nhỏ có các viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp với số lượng 60.000 viên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an ngày hôm qua đã bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi liêng tại nhà ở của Nguyễn Văn Quý, sinh năm 1986, tại thôn Thượng Thụ, xã La Sơn, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ bài tú lơ khơ, hơn 90 triệu đồng, hai xe ô tô, 7 điện thoại và một số tăng vật có liên quan.
Đấu tranh khai thác, bước đầu xác định có 6 đối tượng thuộc địa bàn tỉnh Hà Nam và hai đối tượng thuộc tỉnh Nam Định.
Được biết, thủ đoạn của các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Quỹ đã lắp đặt camera cảnh giới và cửa nhiều lớp.
Hiện công an huyện Bình Lục đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Kính thưa quý vị, mặc dù đã lên kế hoạch hoạt động trở lại rất bài bản và được cả huyện Hóc Môn và Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh thông qua.
Thế nhưng thì chỉ sau 4 ngày mở cửa, chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn buộc phải đóng cửa do nhiều nguyên nhân.
Không phải cho đến khi xảy ra đại dịch Covid-19 mà đã nhiều năm nay, xung quanh chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Tình trạng kinh doanh trái phép chưa bao giờ được xử lý triệt để.
Khi dịch bệnh kéo dài hơn 3 tháng nay, chợ phải đóng cửa lại càng tạo cơ hội cho hoạt động này phát triển.
Minh chứng rõ nhất cho điều này là dù chợ đã phải đóng cửa, nhưng khu vực xung quanh chợ Hóc Môn, hàng đoàn xe tải hàng hóa vẫn đi vào xuống hàng.
Và trong khi các tiểu thương hoạt động trong chợ phải thực hiện đủ loại thủ tục thì bên ngoài chợ lại không.
Như vậy có một số người ta chưa có thực hành đủ nên người ta không có khả năng để vô chợ.
Điều thứ nhất, điều thứ hai thì trong chợ bây giờ không có bạn hàng để mua, nó đi bên ngoài hết.
Mà tụi em mở cửa ra là ngồi không mấy ngày, nói chung là cũng ai cũng bị thất thu, cả công ty cả thương nhân đều bị hết.
Một nguyên nhân quan trọng khác là hiện nay, hầu hết các siêu thị và điểm bán hàng trong thành phố đều do chính quyền chỉ định kiểm soát.
Trong khi nguồn cung của chợ đầu mối chủ yếu là các chợ truyền thống lại chưa được hoạt động, các tiểu thương chợ đầu.
Lại không thể kết nối vào các địa điểm bán hàng trên, dẫn đến chuỗi cung cầu đứt gãy, hàng hóa đầu vào nhưng không có đầu ra.
Nếu mở cửa muốn thành công thì phải kết nối được cung cầu.
Ở chợ đầu mối thì coi như là nơi cung cấp hàng.
Nhưng mà nơi tiếp nhận phải là những đơn vị giả dụ như siêu thị hay là những cái đơn vị nào mà được nhà nước công nhận.
Cho buôn bán kinh doanh cửa hàng lưu động gì đó.
Thì may ra là mình tổ chức trung chuyển.
Mới thành công.
Chứ còn như hiện nay bây giờ với trung chuyển như vậy là một số chợ truyền thống mà đa số là chợ nhỏ.
Chưa được mở cửa bao nhiêu.
Theo báo cáo của Ban quản lý chợ đầu mối Hóc Môn, tại cuộc họp với Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn.
Và đại diện Sở Công Thương thành phố sau 4 ngày hoạt động trở lại.
Thì ngày 20 tháng 9 là ngày đầu tiên hoạt động, có 10 xe đăng ký hàng nhập, số lượng 132 tấn.
Ngày 21 tháng 9 giảm còn 5 xe và 6 tấn.
Đến ngày 22 tháng 9 thì không có xe và một tấn hàng nào được đăng ký.
Việc chợ buộc phải đóng cửa trở lại.
Ngoài ra, việc áp dụng hai quy định khác làm điều kiện để chợ hoạt động.
Vô hình chung lại là nguyên nhân chợ phải đóng cửa.
Thứ nhất, 18 năm qua, chợ đầu mối Hóc Môn có đặc thù hoạt động 24 trên 24.
Và cao điểm từ 19 h đến 7 h sáng ngày hôm sau là thịt heo, trái cây và hàng hóa từ các tỉnh về.
Từ 10 giờ đến 18 giờ là hàng bông của nông dân thành phố và các tỉnh lân cận.
Thế nhưng đến nay, tất cả bị đưa vào khung giờ từ 20 h đến 6 giờ sáng ngày hôm sau là bất hợp lý.
Do khó xác định được giờ giấc nhập hàng.
Khi đến chợ là chưa đến giờ mở cửa, dẫn tới nhiều chi phí phát sinh, không nơi lưu đậu, thậm chí còn bị xử phạt.
Thứ hai là quy định về phòng chống dịch.
Tất cả ai ra vào chợ đều phải test nhanh hàng ngày, bất kể đã tiêm một hay hai mũi vaccine.
Hoặc có giấy xác nhận âm tính có giá trị theo quy định.
Điều này đã khiến nhiều người bỏ chợ vì ngày nào cũng phải test từ 2 đến 3 lần trong một ngày.
Cả nơi đi lẫn nơi đến và tốn kém thêm chi phí họ phải chịu mà không cần thiết.
Sau 3-4 ngày không hoạt động, không có hiệu quả thì ở góc độ chúng tôi đã buồn.
Tại vì đầu tư vào các phương án nó là mới hoàn toàn so với hoạt động chợ.
Để thích nghi đảm bảo với công tác phòng chống dịch trong giai đoạn này.
Chúng tôi làm rất là kỹ và tất cả theo yêu cầu của nhất là địa phương.
Do đó thì cái vấn đề hiện nay thì thương nhân sau 4 ngày thì người ta nói là yêu cầu điều chỉnh khung giờ.
Và thực hiện cái vấn đề trong cái vấn đề mà xét nghiệm với lại test nhanh á.
Cũng như các giấy chứng nhận.
Thì phải làm đúng theo quy định của Bộ Y tế để người ta đảm bảo được cái chi phí của người ta.
Chứ còn nếu mà cứ thực hiện như vậy, chi phí đầu vào của một người khi vào chợ.
Bắt buộc ngày nào cũng test. Rồi những cái người ta cũng sợ ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người ta nữa.
Theo ban quản lý chợ, sau khi đã xác định được các nguyên nhân thì việc thay đổi quy định.
Về khung giờ hoạt động, căn cứ vào đặc thù của chợ, áp dụng quy định về phòng chống dịch.
Theo quy định chung của Bộ Y tế.
Và cuối cùng phải xử lý được hoạt động kinh doanh trái phép xung quanh chợ.
Đến lúc đó thì chợ mới hoạt động trở lại được.
Thời gian giãn cách xã hội kéo dài do dịch bệnh Covid-19 đã khiến cho nhiều doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh điêu đứng và người lao động thì mất việc làm.
Việc tái khởi động sản xuất cũng gặp không ít khó khăn.
Và khi thành phố sắp mở cửa để tái phục hồi kinh tế thì nghị quyết 68 của chính phủ.
Và sự hỗ trợ kịp thời của ngân hàng chính sách xã hội thành phố đã như một chiếc phao cứu sinh.
Cho doanh nghiệp ở thời điểm này.
Trong thời gian giãn cách xã hội, rất ít doanh nghiệp có thể duy trì hoạt động theo hình thức ba tại chỗ.
Đa phần là tạm đóng cửa cho công nhân nghỉ việc.
Để kịp thời hỗ trợ, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 68 NQCP về việc hỗ trợ doanh nghiệp.
Vay vốn không thế chấp, lãi suất 0% trong thời hạn 12 tháng và lãi suất nợ quá hạn sẽ là 12% mỗi năm.
Qua đó giúp nhiều doanh nghiệp giảm bớt được gánh nặng chi trả lương cho người lao động.
Hiểu được cái nỗi khó khăn của người lao động khi ngừng việc.
Và không có thu nhập, công ty chúng tôi đó có hỗ trợ cho các bạn trên lương cơ bản để trang trải cuộc sống.
Đồng thời đó thì khi mà được biết tới chính sách của ngân hàng nhà nước về cho vay trả lương cho người lao động. Rồi lẩu chiên, lẩu gà quay
Thì đó là một cái chính sách hỗ trợ kịp thời và mang tính nhân văn khi mà cùng doanh nghiệp giúp đỡ, hỗ trợ. Đủ cả. Công nhận nồi nhưng về vẫn thích rán Tùy món. Tùy vẫn có thể rán đúng không?
Cho người lao động trong thời gian dịch bệnh để họ giảm tải được cái gánh nặng về chi phí tiền nhà ở.
Chi phí sinh hoạt phí hàng tháng. Đéo thì ăn thịt chó.
Anh Nguyễn Văn Thành, giám đốc công ty Thạch Bàn, vừa được Ngân hàng Chính sách Xã hội quận Tân Bình và quận 3.
Giải ngân gói vay gần 600 triệu đồng với lãi suất 0% để chi trả lương cho người lao động trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Với công ty anh, gói vay này như phao cứu sinh để doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn sau nhiều tháng bị ngưng hoạt động.
Doanh nghiệp rất là cảm ơn cái chương trình của chính phủ, nghị quyết 68 này hỗ trợ cho doanh nghiệp trong cái giai.
Đoạn mà dịch Covid nó kéo dài rất là khó khăn. Cái chương trình này nó là một cái phao cứu sinh rất là cấp thiết, kịp thời.
Phục vụ được cái câu chuyện mà các doanh nghiệp chúng tôi và cộng đồng doanh nghiệp đang là rất là cần để hỗ trợ được qua cái đợt dịch này.
Đối tượng được vay gói hỗ trợ này là doanh nghiệp và phải có giấy xác nhận tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Và gói vay để phục vụ để chi trả lương ngưng việc cho người lao động có tham gia bảo hiểm xã hội đã ngưng việc từ 15 ngày trở lên.
Lại của các người dân bị hạn chế, nhưng giao dịch đã nỗ lực giải ngân được 4 doanh nghiệp với số tiền trên 1 tỷ 958 triệu đồng.
Cho 454 lượt lao động phải ngừng việc do đại dịch Covid.
Thì trong thời gian tới, ngân hàng vẫn tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Kiểm tra sử dụng vốn vay đối với những doanh nghiệp đã nhận vốn.
Phối hợp với các ban ngành để đẩy mạnh công tác giải ngân chương trình này.
Hiện tại thì chúng tôi đang vướng mắc là ba đơn vị người sử dụng lao động, đó là công ty Akane, công ty Pacific và công ty du lịch Hòa Bình.
Cả ba công ty này đều không có cung cấp được cái thông báo quyết toán thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2000.
Thì ở đây về phần khó khăn này, vướng mắc này thì cũng là phòng dịch cũng kiến nghị là chính phủ sẽ tháo gỡ.
Để doanh nghiệp có thể tiếp cận được nguồn vốn ưu đãi này.

Riêng phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội quận Tân Bình, quận 3.
Tính đến thời điểm hiện tại, đơn vị đã giải ngân cho 10 doanh nghiệp với số tiền hơn 2,6 tỷ đồng để trả lương ngừng việc cho 260 lao động.
trong tháng chín tổng số tiền giải ngân của ngân hàng chính sách xã hội thành phố hồ chí minh gần mười một tỷ ba trăm năm mươi triệu đồng